Nắng nóng liên tục kéo dài từ đầu năm đến nay khiến cho mực nước tại các hồ chứa thủy lợi trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đang cạn kiệt.
Thực trạng này khiến cho hàng nghìn hecta lúa thiếu nước tưới dẫn đến mất trắng.
Đây là hồ quao, được thiết kế để cấp nước tưới cho hàng trăm hecta lúa cho các xã Phong Mỹ, Phong Xuân, Phong Sơn thuộc huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Do 4 tháng liên tiếp không có mưa, hồ luôn phải vận hành để cấp nước tưới cho vùng hạ du, nên đến nay đã khô cạn trơ đáy như thế này.
Thật sự là tôi 76 tuổi, chưa có năm nào hạn như thế năm đi. Nhưng năm nay hạn quá dài ngày. Tôi nên chỉ được vài ba ngày nữa mưa thì mình tưới giọt giọt cho nó được.
Nhưng mà trừ lâu ngày quá thì nam càng ngày càng to, thành ra không thể cứu được nữa.
Cho nên cái vấn đề tưới nước tưới cũng không tưới vào mai thì chiều nó khô thôi, không đủ.
Trước tình hình khô hạn diễn ra trên diện rộng, tỉnh Thừa Thiên Huế đã có nhiều nỗ lực để khai thác và cân đối nguồn nước tưới.
Người nông dân cũng đã xoay sở nạo vét, tăng cường máy bơm dầu, thậm chí có người còn đưa cả nước máy ra đồng để cứu lúa.
Tuy nhiên do hồ đập trên địa bàn đều đã kiệt nước nên công tác chống hạn gặp rất nhiều khó khăn.
Thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thừa Thiên Huế cho thấy, tình trạng nắng hạn kéo dài trong 4 tháng qua ở Thừa Thiên Huế đã làm các hồ đập thủy lợi trên địa bàn xuống dưới mực nước chết.
Đặc biệt có hồ xuống dưới mực nước chết đến 1,5 mét.
Từ năm 2016 đến năm 2018, toàn tỉnh đã chuyển đổi được 1.500 hectare đất lúa kém hiệu quả ở vùng miền núi, bãi ngang ven biển, vùng thiếu nước sang trồng ngô, lạc, rau, hoa và nuôi trồng thủy sản.